Mỗi dịp Tết đến xuân về, Hội xuân được tổ chức tại Trung tâm Triển lãm Văn hóa Nghệ thuật Việt Nam.
Đã trở thành điểm đến văn hóa giải trí phục vụ nhân dân thủ đô đón Tết Nguyên đán cổ truyền của dân tộc.
Đặc biệt dịp này, lễ khai mạc Hội Xuân 2018 còn tổ chức đúng dịp kỷ niệm 88 năm ngày thành lập Đảng Cộng sản Việt Nam.
Hội xuân 2018 tại Trung tâm Triển lãm Văn hóa Nghệ thuật Việt Nam được mở màn bằng lễ khai mạc cùng chương trình nghệ thuật đặc sắc.
Với sự tham gia của nhiều nghệ sĩ nổi tiếng.
Tết Việt được tái hiện qua những điều giản dị và gần gũi như mâm ngũ quả, nồi bánh chưng, câu đối Tết.
Nhà tranh mái lá, ao sen, giếng đá ong, chợ hoa với nhiều loại cây cảnh phục vụ Tết.
Các ông đồ ngồi cho chữ ngày xuân cùng các hoạt động thao diễn tay nghề của các nghệ nhân đến từ các làng nghề truyền thống.
Trưng bày du xuân qua những miền di sản với hơn 100 bức ảnh đẹp và khu trưng bày Tết Việt xưa và nay.
Là những góc nhìn thú vị với các hình ảnh Tết trước 1975, Tết sau thống nhất đến trước thời kỳ đổi mới và Tết nay.
Dù ở giai đoạn nào, dù khó khăn và thiếu thốn thì Tết vẫn luôn thật ấm cúng, là dịp đoàn viên của các gia đình.
Là nét văn hóa cổ truyền không thể nhạt phai.
Hội xuân 2018 diễn ra từ nay đến hết ngày 8 tháng 2 tại Trung tâm Triển lãm Văn hóa Nghệ thuật Việt Nam, số 2 Hoa Lư, Hà Nội.